Sau đây là toàn văn tuyên bố chung về tăng cường quan hệ hữu nghị hợp tác Việt Nam Campuchia.
Nhận lời mời của Quốc vương Campuchia Norodom Sihamoni, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao đã thăm cấp nhà nước Vương quốc Campuchia từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 7 năm 2015.
Trong thời gian ở thăm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có cuộc hội đàm với Quốc vương Campuchia Norodom Sihamoni.
Hội kiến với Samdech Say Chhum, Chủ tịch Thượng viện, Samdech Heng Somrin, Chủ tịch Quốc hội, Samdech Hun Sen, Thủ tướng Vương quốc Campuchia.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng đã đến thăm Đại tăng Thống Tép Vông và Đại tăng Thống Thép Bukri.
Tiếp Chủ tịch Hội hữu nghị Campuchia Việt Nam Men Som On, dâng hoa tại Đài Độc lập, đài tưởng niệm Cố Quốc vương Norodom Sihanouk.
Và đài kỷ niệm hữu nghị Việt Nam Campuchia, thăm tỉnh Phria Sihanouk, dự lễ khánh thành Đài hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Nhân dịp này, Ngài Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Samdech Hun Sen đã cùng chứng kiến lễ ký kết 4 văn kiện bao gồm.
Văn kiện 1, Nghị định thư về hợp tác cứu hộ cứu nạn thường xuyên khu vực biên giới trên đất liền giữa Bộ Quốc phòng nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Bộ Quốc phòng Vương quốc Campuchia.
Văn kiện 2, khung thỏa thuận giữa Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Chính phủ Hoàng gia Campuchia về kết nối hai nền kinh tế Việt Nam Campuchia.
Văn kiện 3, bản ghi nhớ về hợp tác phát triển các dự án nhà máy điện, đấu nối hệ thống điện và mua bán điện giữa Việt Nam và Campuchia.
Văn kiện 4, bản ghi nhớ giữa công ty Medphone Viettel Campuchia với Viện Bưu chính Viễn thông, Công nghệ Thông tin, Truyền thông Quốc gia, Bộ Bưu chính Viễn thông Campuchia.
Hai bên tự hào ghi nhận chuyến thăm cấp nhà nước Vương quốc Campuchia của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng lần này là dấu mốc lịch sử quan trọng khi hai nước cùng kỷ niệm 50 năm quan hệ ngoại giao và năm hữu nghị Việt Nam Campuchia năm.
năm hai bên tự hào ghi nhận chuyến thăm cấp nhà nước vương quốc campuchia của tổng bí thư nguyễn phú trọng lần này là dấu mốc lịch sử quan trọng khi hai nước cùng kỷ niệm năm mươi năm quan hệ ngoại hợp

Đỡ to lớn và vô giá trên tinh thần đồng chí anh em của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã dành cho Campuchia từ trước đến nay, đặc biệt trong cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc khỏi họa diệt chủng. Campuchia cũng chân thành cảm ơn Ngài Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tặng Quốc vương và Hoàng Thái hậu hai xe cứu thương. Cảm ơn Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã tặng tòa nhà làm việc của Quốc.

mười hai bên tự hào ghi nhận chuyến thăm cấp nhà nước vương quốc campuchia của tổng bí thư nguyễn phú trọng lần này là dấu mốc lịch sử quan trọng khi hai nước cùng kỷ niệm năm mươi năm quan hệ ngoại hợp

Phát triển ở khu vực và trên thế giới. Hai bên nhất trí tiếp tục tăng cường hợp tác, phối hợp chặt chẽ với nhau và với các nước, các tổ chức quốc tế có liên quan để đảm bảo phát triển bền vững, quản lý và sử dụng hiệu quả nguồn nước, các tài nguyên nước liên quan và môi trường thân thiện ở sông Mekong vì lợi ích hài hòa của nhân dân các nước trong lưu vực sông Mekong.
Hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình, ổn định và an ninh ở Biển Đông, giải quyết tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình, kiềm chế, không sử dụng hoặc đe dọa sử dụng vũ lực, phù hợp với các nguyên tắc được thừa nhận rộng rãi của luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1900.
Hai bên cam kết làm việc chặt chẽ trong khuôn khổ ASEAN Trung Quốc, thực hiện đầy đủ và hiệu quả tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC và sớm đạt được Bộ Quy tắc ứng xử về Biển Đông COC.
Hai bên đánh giá cao kết quả tốt đẹp và ý nghĩa lịch sử của chuyến thăm cấp nhà nước Vương quốc Campuchia của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Cho đây là dấu mốc quan trọng, góp phần to lớn vào việc tăng cường hơn nữa sự tin cậy lẫn nhau, đưa quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài Việt Nam Campuchia ngày càng phát triển, đi sâu, đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả.
Đáp ứng nguyện vọng của nhân dân hai nước vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
đáp ứng nguyện vọng của nhân dân hai nước vì hòa bình ổn định hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới
Các nhà lãnh đạo Campuchia chân thành cảm ơn và vui vẻ nhận lời.